Cùng với nhiều mô hình nhằm góp phần bảo vệ môi trường, trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tuyên truyền vận động tiểu thương tại các chợ sử dụng túi ni lông thân thiện với môi trường.
Hoạt động này không chỉ làm thay đổi nhận thức của tiểu thương mà còn nâng cao ý thức của người tiêu dùng, bởi thói quen sử dụng túi ni lông tự hủy sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cộng đồng.
Ghi nhận sau tại chợ Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đến chợ Tam Thuận, phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, chỉ cần bước vào cổng chợ, ai cũng dễ dàng nhìn thấy những hình ảnh trực quan sinh động như thế này.
Theo lãnh đạo Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Thanh Khê, ngoài các hình thức tuyên truyền, vận động hay phổ biến tại các buổi họp tại địa phương.
Thì đây là phương châm mưa dầm thấm lâu đã giúp 100% số tiểu thương và người tiêu dùng ở đây thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông thông thường sang túi ni lông tự hủy. Nhờ sự đồng thuận tiểu thương nên đi vấn đề cái sử dụng.
Túi bao Tân Thiện này á, thì rất hiệu quả. Và có một cái là thật sự ra bây giờ cái hàng á, thì nó có hơi có cái trục trặc tí là vì cái không có thường xuyên và không có đại lý tại Đà Nẵng.
Mà chỉ có hàng này đặt từ thành phố về. Nên chỉ một lần ví dụ như hết hàng thì cũng có thể hơi bị chậm.
Nên chỉ mong muốn của ban quản lý chợ thì đề nghị cấp trên làm răng đó để có một cái đại lý ở Đà Nẵng.
Hiện túi ni lông tự hủy có giá từ 40.000 đồng trên 1 kg.
Nhưng nhờ có sự trợ giá của chính quyền địa phương các cấp.
Nên khi đến tay tiểu thương, túi ni lông tự hủy chỉ còn 25.000 đồng một kg.
So với túi ni lông thông thường thì số lượng túi ni lông tự hủy ít hơn, mang lại lợi ích tốt hơn cho sức khỏe cũng như môi trường trong tương lai.
Hiện nay là so với túi ni lông truyền thống thì cái thời gian mà phân hủy sau khi đã sử dụng xong đem môi trường, thời gian phân hủy là trên 500 năm.
Quá trình phân hủy nó ảnh hưởng đến môi trường đất, môi trường nước và trực tiếp ảnh hưởng đến cái đời sống của con người.
Do vậy khi bà con thấy được cái lợi ích của việc sử dụng túi ni lông tự hủy, vì cái thành phần của nó là sử dụng từ 35 đến 4% bột sắn, nhựa và chất phụ gia.
Sau khi sử dụng xong thì thời gian phân hủy tại môi trường bên ngoài hay là tùy thuộc vào nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng của môi trường thì từ 6 tháng đến 2 năm.
Theo kết quả khảo sát 50% số ngành hàng về tình hình sử dụng túi ni lông tại các chợ trên địa bàn quận Thanh Khê trong năm 2018, có tới 90%.
Số hộ tiểu thương biết việc tuyên truyền sử dụng túi ni lông tại các chợ, qua đó hiểu được lợi ích và tự giác thay đổi thói quen việc sử dụng túi ni lông thân thiện với môi trường để bảo vệ sức khỏe, môi trường cho chính mình và cộng đồng.